Chào quý vị khán giả, bây giờ là thời lượng dành cho chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Tư ngày 9 tháng 12 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Trong phần tin quốc tế, Anh và EU đạt thỏa thuận về Bắc Ireland.
Mỹ lần đầu tiên có Bộ trưởng Quốc phòng gốc Phi.
Sáng nay, đoàn đại biểu dự Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dẫn đầu đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong không khí trang nghiêm, các lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đoàn đại biểu đã thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với vị lãnh tụ kính yêu, anh hùng giải phóng dân tộc, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Đoàn đại biểu Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Sau khi vào viếng Lăng Bác, đoàn đại biểu sẽ dự đại hội trù bị tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia nhằm thông.
Quy định của đại hội, nghe báo cáo tình hình và chương trình đại hội.
Một thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Nhận lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen và Thủ tướng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sisulit.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị cấp cao chiến lược hợp tác kinh tế ba dòng sông.
Ayeyarwady Chao Phraya Mekong lần thứ 9, AMES 9, Hội nghị cấp cao hợp tác Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam lần thứ 10.
Và hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 11 được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Đây là hội nghị đầu tiên trong ba hội nghị cấp cao diễn ra trong sáng ngày hôm nay.
Phát biểu khai mạc hội nghị ACMECS 9, Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen cho biết.
Trong 2 năm trở lại đây, những sáng kiến bắt nguồn từ ACMECS đã thu hút được sự chú ý của thế giới.
Nhờ vào các mục tiêu đầy tham vọng, cam kết vững vàng cũng như khả năng làm chủ của chúng ta.
Đối với quá trình để cùng nhau tạo nên một cộng đồng Hermes có tính kết nối hơn, tự cường hơn.
Có thể thích nghi được tốt hơn với những thách thức mới nổi.
Thủ tướng Hun Sen cho biết đã hoàn tất điều khoản tham chiếu của Quỹ phát triển Ahmed.
Trong đó, Campuchia cam kết đóng góp 7 triệu đô la thành lập quỹ nhằm thúc đẩy triển khai các dự án phát triển trong khu vực.
Thúc đẩy phục hồi hậu covid mười chín.
Thủ tướng đánh giá cao công tác chuẩn bị của Campuchia, bày tỏ tin tưởng hội nghị sẽ thành công tốt đẹp.
Mở ra một giai đoạn hợp tác mới giữa năm nước Mekong.
Trải qua 17 năm hình thành và phát triển, ACMECS đã khẳng định được bản sắc riêng và một cơ chế hợp tác quan trọng của tiểu vùng Mekong.
Kế hoạch tổng thể ACMECS 2019-2023 đang được triển khai hiệu quả trên ba trụ cột.
Kết nối toàn diện, hướng tới xây dựng nền kinh tế cạnh tranh, năng động và bền vững.
Tôi hoan nghênh những tiến triển trong hình thành Quỹ phát triển ACMECS.
Như một cơ chế quy động tài chính sáng tạo để hỗ trợ triển khai các chương trình hợp tác.
Thành tựu đạt được là đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, để chúng ta vững vàng vượt qua đại dịch Covid-19.
Từng bước phục hồi kinh tế và phát huy vị trí chiến lược nối liền Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Cũng như với các thị trường lớn ở châu Á.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đề xuất một số nội dung hợp tác nâng cao hiệu quả và vai trò của ACMECS.
Trong đó, năm nước Mekong cần thúc đẩy thương mại.
Và giao thông thường dọc hành lang kinh tế Đông Tây và hành lang kinh tế Việt Nam.
Sớm hoàn thành nâng cấp và xây dựng các tuyến đường còn thiếu.
Và đẩy nhanh kết nối hành lang với các trung tâm kinh tế.
Thực hiện nghiêm các thỏa thuận song phương, đa phương đã ký.
Tăng cường kết nối hạ tầng du lịch, dịch vụ công nghệ thông tin.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho giao thông, thương mại, đầu tư.
Xuyên biên giới, đặc biệt là dọc các tuyến hành lang kinh tế tiểu vùng.
Chú trọng phát triển nông nghiệp bền vững, hướng tới hình thành các chuỗi giá trị nông nghiệp Mekong.
Mục tiêu chủ yếu đặt ra là hỗ trợ các nước thành viên phát triển nông nghiệp thông minh.
Nâng cao năng suất phối hợp trong xây dựng thương hiệu cho vùng nông sản.
Xây dựng giải pháp sử dụng đất hợp lý trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Là đẩy mạnh hợp tác bảo vệ môi trường, quản lý bền vững tài nguyên thiên nhiên.
Ứng phó biến đổi khí hậu và thiên tai.
Phát huy vai trò của ACMECS trong phối hợp quan điểm và xây dựng tiếng nói chung của các nước Mekong.
Trong hợp tác với các đối tác. Thủ tướng cũng đánh giá cao nỗ lực của Thái Lan.
Trong việc xây dựng hệ thống đối tác phát triển của Hermes.
Nhân dịp này, Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam đối với hợp tác ACMECS tin tưởng.
Với quyết tâm và nỗ lực với các nước thành viên, hợp tác của năm nước sẽ ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Sáng nay tại Hà Nội, phiên họp thứ 51 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Phiên họp sẽ diễn ra trong 3 ngày với nhiều nội dung quan trọng.
Ngoài các nội dung như dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiến hành xem xét.
Cho ý kiến về mức thuế bảo vệ môi trường và hướng dẫn kế hoạch bố trí vốn đầu tư công năm 2020.
Trong sáng nay, Thường vụ Quốc hội xem xét và cho ý kiến về hai nội dung.
Chỉnh lý tiếp thu dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Xem xét thông qua dự thảo pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội chủ trì.
Sau khi lắng nghe báo cáo của chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội và các ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Về các vấn đề còn có ý kiến khác nhau, đồng chí Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Các bộ ngành và các đại biểu đã có những đóng góp hết sức tâm huyết.
Các nội dung được đưa ra bám sát thực tiễn.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình biểu quyết thông qua với 100% sự đồng ý.
Hai nội dung làm việc vào buổi sáng nay.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét quyết định việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã giai đoạn 2019-2021 và thành lập thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có việc thành lập Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Xem xét quyết định việc thành lập thành phố Phú Quốc và.
Phường thuộc thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thị trấn Tân Binh thuộc huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Các phường thuộc thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Thị trấn Vĩnh Thạnh Trung thuộc huyện Châu Phú.
Thị trấn Cô Tô thuộc huyện Tri Tôn.
Và thị trấn Vĩnh Bình thuộc huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã dự và chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết 5 năm.
Thực hiện phong trào thi đua bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Giai đoạn 2016-2020 và năm an toàn giao thông hai nghìn hai mươi.
Trong 5 năm qua, Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Hoàn thành và đưa vào khai thác 132 công trình dự án.
Xử lý 1.142 điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
trong năm hai nghìn mười sáu bộ giao thông ngoại tải đã chỉ đạo các đơn vị chức năng
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 21 triệu trường hợp vi phạm giao thông.
Bị xử lý, phạt tiền trên 14.000 tỷ đồng.
Về tình hình tai nạn giao thông trong 5 năm qua.
Toàn quốc xảy ra 94.024 trường hợp.
Khiến gần 40.000 người chết và trên 77.000 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước giảm gần 43% số vụ.
Giảm 19% số người chết và giảm gần 54% số người bị thương.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông có nhiều diễn biến phức tạp.
Số vụ người chết và người bị thương.
Vì bị tai nạn giao thông vẫn cao.
Tình trạng ùn tắc giao thông tại các trục giao thông trọng điểm.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Các vụ vi phạm về tải trọng xe vẫn chưa được xử lý triệt để.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đánh giá cao nỗ lực của các cấp, các ngành, các địa phương.
Trong công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Và đề nghị các bên cần nhìn nhận thẳng thắn thực trạng.
Để đưa ra các giải pháp trong thời gian tới.
Với 100% đại biểu có mặt tán thành.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thông qua nghị quyết.
Về tổng biên chế hành chính sự nghiệp thành phố năm 2021.
Theo đó, Hà Nội sẽ giảm hơn 6.000 công chức viên chức trong năm 2021.
Năm 2021, theo kế hoạch tổng số biên chế hành chính sự nghiệp của Hà Nội.
Là hơn 144.000 người, trong đó biên chế hành chính là hơn 9.000 biên chế.
Biên chế sự nghiệp là hơn 135.000 biên chế. So với năm 2000.
Tổng số biên chế hành chính sự nghiệp năm 2021 giảm hơn 6.000 biên chế.
Cũng trong sáng nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết.
Về chủ trương ban hành đề án hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2021-2025 và quy định một số chính sách nội dung.
Mức chi hỗ trợ doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các chính sách hỗ trợ cụ thể bao gồm 8 nội dung.
Hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia cụm liên kết ngành.
Chuỗi giá trị, hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện thủ tục hành chính về đăng ký doanh nghiệp.
Hỗ trợ thúc đẩy chuyển đổi số trong các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hỗ trợ tư vấn chuyên sâu cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hỗ trợ chuyên gia tư vấn cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hỗ trợ thúc đẩy hộ kinh doanh chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Chi nghiên cứu xây dựng sách trắng về doanh nghiệp Hà Nội thường niên.
Tại kỳ họp 16 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
Kỳ họp đã thông qua nhiều nghị quyết quan trọng nhằm tập trung thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế.
Xã hội, quốc phòng an ninh, xây dựng chính quyền, thực hiện dự toán ngân sách năm hai nghìn hai mươi.
Giải quyết kiến nghị của cử tri và đề ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2025.
Sáu nghị quyết liên quan đến kinh tế ngân sách đô thị đã được thảo luận tại kỳ họp.
Và được Hội đồng Nhân dân thông qua với 100% ý kiến thống nhất.
Trong đó sẽ miễn phí 100% vé tham quan du lịch trên địa bàn Đà Nẵng.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Cùng với đó, 16 nghị quyết thuộc chủ trương đầu tư dự án nhóm B.
Gồm 16 dự án cũng đã được thông qua như dự án Bệnh viện Y học cổ truyền thành phố Đà Nẵng.
Có tổng mức đầu tư điều chỉnh bổ sung là hơn 376 tỷ đồng.
Dự án nhà ở công nhân khu công nghiệp Hòa Cầm giai đoạn 1 với tổng mức đầu tư đã phê duyệt là 70 tỷ đồng.
Có tổng mức đầu tư của dự án là hơn 225 tỷ đồng.
Những nội dung trong nước đáng chú ý tiếp theo sẽ có trong chương trình.
Vai trò của phụ nữ trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Triển khai cao điểm bảo đảm an toàn giao thông dịp Tết.
Thưa quý vị.
Sự tham gia của phụ nữ đã và đang có những đóng góp quan trọng tại các phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Đây là khẳng định của nhiều đại biểu diễn giả tại tọa đàm về tương lai của phụ nữ.
Trong hoạt động gìn giữ hòa bình vừa diễn ra vào tối ngày hôm qua 8 tháng 12.
Tọa đàm là hoạt động trong khuôn khổ hội nghị quốc tế về tăng cường vai trò của phụ nữ.
Trong xây dựng và củng cố hòa bình đang diễn ra tại Hà Nội.
Từ năm
Tỷ lệ nữ quân nhân trong các phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc chỉ chiếm.
12 năm sau, tỷ lệ này tăng lên 16.
Một con số còn rất khiêm tốn.
Trong khi đó, sự hiện diện của phụ nữ trong hoạt động này mang lại nhiều hiệu quả hơn.
Điều quan trọng nhất, họ là những người truyền cảm hứng, tạo ra những hình mẫu cho phụ nữ và trẻ em gái.
Để trở thành một phần ý nghĩa trong các tiến trình hòa bình và chính trị.
Hiện nay, chương trình nghị sự phụ nữ, hòa bình và an ninh là một trong những ưu tiên hàng đầu của Liên Hợp Quốc.
Do đó hiện nhiều quốc gia và các tổ chức trên thế giới đã có nhiều sáng kiến và đóng góp.
Để thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ trong lực lượng gìn giữ hòa bình tiêu biểu như Ấn Độ, Canada, Na Uy.
Năm 2017, Việt Nam đã lần đầu tiên cử nữ sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình ở phái bộ Nam Sudan.
Cho đến nay, Việt Nam đã cử thêm hàng chục nữ sĩ quan làm nhiệm vụ ở các vị trí cá nhân và đơn vị.
Là bệnh viện dã chiến ở phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, chiếm tỷ lệ 16,9%.
Một tỷ lệ cao so với khuyến khích của Liên Hợp Quốc.
Trong thời gian tới, Việt Nam sẽ tiếp tục đẩy mạnh sự tham gia của phụ nữ tại lực lượng này.
Tuy nhiên, các nữ sĩ quan cần được quan tâm nhiều hơn và cất nhắc cho các vị trí lãnh đạo phái bộ mà họ xứng đáng.
Bởi đây được xem là một điển hình cho sự nghiệp bình đẳng giới mà Liên Hợp Quốc đang thúc đẩy.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chấp hành Hiệp hội An sinh ASEAN, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức hội nghị Ban chấp hành Hiệp hội An sinh ASEAN.
Lần thứ 37 theo hình thức trực tuyến. Tham dự tại điểm cầu Việt Nam có đại diện lãnh đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cùng tham dự tại các điểm cầu khác có đại diện của các nước Thái Lan, Campuchia, Philippines, Malaysia.
Hội nghị đã thảo luận các vấn đề liên quan đến mở rộng diện bao phủ và hoạt động của Quỹ An sinh Quốc gia.
Thực hiện bảo hiểm y tế cho người lao động khu vực phi chính thức.
Sự chuyển đổi phúc lợi an sinh xã hội cho người lao động nhập cư do đại diện Quỹ an sinh xã hội Campuchia.
Cơ quan Bảo hiểm Y tế Philippines, Cơ quan An sinh xã hội Thái Lan tham luận.
Đáng chú ý, phiên thảo luận có sự tham gia của Bảo hiểm xã hội Việt Nam với chủ đề.
Chia sẻ kinh nghiệm bảo đảm an sinh xã hội cho người dân và doanh nghiệp trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Các phần tham luận đều nhằm mục tiêu tìm ra giải pháp mở rộng diện bao phủ an sinh xã hội.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang ảnh hưởng mạnh mẽ đến các quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Chính phủ đã triển khai và khởi động các gói hỗ trợ cũng như biện pháp thiết thực để giúp các doanh nghiệp tiếp tục hoạt động.
Và thực hiện thành công mục tiêu kép vừa phát triển kinh tế vừa chống dịch hiệu quả.
Cũng tại hội nghị, ban tổ chức cũng đã trao giải an sinh ASEAN cho các nước, trong đó có Việt Nam.
Với chủ đề Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thúc đẩy tăng trưởng lâu dài.
Cho ngành công nghệ tài chính ngân hàng bắt kịp được mức độ phát triển của thế giới là yêu cầu cấp thiết.
Trong bối cảnh chuyển đổi số hiện nay, đây là nhận định được các chuyên gia đưa ra.
Tại Diễn đàn xây dựng thương hiệu quốc gia cho công nghệ tài chính ngân hàng Việt Nam.
Do Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh phối hợp cùng các cơ quan liên quan tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Nội dung được các chuyên gia và doanh nghiệp quan tâm nhất là cơ chế triển khai các dịch vụ công nghệ tài chính ngân hàng.
Đang phát triển tại Việt Nam.
Của nó đối với tương lai ngành tài chính ngân hàng ở Việt Nam và định hướng xây dựng thương hiệu.
Cho các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực fintech cũng như các ngân hàng trong và ngoài nước.
Theo các chuyên gia, chuyển đổi số là xu hướng không thể bỏ qua và fintech là trọng tâm cần đưa vào.
Chiến lược xây dựng và phát triển thương hiệu của doanh nghiệp.
Hệ sinh thái khởi nghiệp fintech tại Việt Nam hiện đã bắt đầu phát triển với khoảng 154 công ty.
Đang hoạt động trên những phân khúc như thanh toán điện tử, ngân hàng số.
Wealth Management, Peer-to-Peer Lending, Blockchain, gọi vốn cộng đồng, đánh giá điểm tín dụng.
Từ đó đặt ra yêu cầu hoàn thiện những cơ chế thử nghiệm và triển khai phù hợp.
Để đem lại bước phát triển mạnh mẽ cho ngành công nghệ tài chính ngân hàng.
Triển khai nghị quyết của Bộ Chính trị về một số chủ trương, chính sách chủ động tham gia.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ngày 3 tháng 6 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 749 phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030. Theo đó, giáo dục và đào tạo là một trong 8 lĩnh vực.
Cần ưu tiên hàng đầu trong chuyển đổi số. Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Giáo dục.

Bao gồm cả học liệu mở, gồm bài giảng, e-learning, bài giảng dạy trên truyền hình.
Câu hỏi trắc nghiệm, gần 200 đầu sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông.
Đề án tuyển sinh của các trường đại học cao đẳng, trên 7.500 luận án tiến sĩ.
Khi dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên nền tảng của cơ sở dữ liệu ngành giáo dục.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã hợp tác với đề án Tri thức Việt số hóa.
Triển khai ứng dụng antoancovid.vn để thu thập, xây dựng cơ sở dữ liệu.
Và vẽ bản đồ thông tin về an toàn dịch COVID-19 cho các cơ sở giáo dục.
Sau gần một tháng triển khai, đến nay đã có gần 19.000 trường học hàng ngày cập nhật thông tin.
Bảo đảm an toàn COVID-19 lên hệ thống giúp người dân cộng đồng theo dõi.
Hỗ trợ tích cực trong phòng chống dịch COVID vẫn còn đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ như hiện nay.
Trước những diễn biến mới nhất của dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giáo dục và Đào tạo của thành phố vừa có văn bản hướng dẫn các trường tổ chức dạy học.
Và kiểm tra đánh giá học kỳ 1 năm học 2020-2021 phù hợp với tình hình mới.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp yêu cầu các trường thực hiện giãn cách khi tổ chức kiểm tra đánh giá tập trung.
Thời gian từ ngày 14 tháng 12 năm 2020 đến ngày 5 tháng 1 năm 2021.
Bổ sung điều chỉnh kế hoạch giáo dục của giáo viên trong học kỳ này và tăng cường dạy học qua Internet.
Nhà trường tổ chức rà soát.
Khai báo y tế, điều chỉnh kế hoạch kiểm tra đánh giá cuối kỳ 1 phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Riêng đối với các trường hợp học sinh cách ly do ảnh hưởng của dịch, trường tổ chức kiểm tra đánh giá cuối kỳ.
Khi học sinh hoàn thành cách ly theo quy định.
Việc đánh giá xếp loại các học sinh này được thực hiện sau khi hoàn thành việc kiểm tra đánh giá cuối kỳ.
Nhằm bảo đảm duy trì trật tự an toàn giao thông trong những dịp lễ Tết lớn của đất nước trong thời gian tới.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ triển khai cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội vào dịp Tết năm 2021.
Cảnh sát giao thông sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, tập trung tấn công trấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa và làm giảm tai nạn.
ùn tắc trên các tuyến giao thông, bảo vệ tuyệt đối an toàn đại hội Đảng, bảo đảm các hoạt động giao thông vận tải.
Nhu cầu vui chơi, lễ hội của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Trọng tâm của đợt cao điểm này là bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Phục vụ việc đi lại, vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Tân Sửu và các lễ hội đầu xuân 2021, phòng ngừa làm giảm tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Sau khi phát hiện vụ phá rừng quy mô lớn tại khu vực rừng giáp danh xã Trà Lâm, xã Sơn Trà, huyện Trà Bồng.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra phát hiện nhiều hộ dân ở khu vực này tàng trữ số gỗ chặt hạ trái phép trên rừng.
Hiện nay, lực lượng kiểm lâm đang gặp khó khăn trở ngại trong việc tịch thu gỗ, tham mưu xử phạt theo quy định của pháp luật.
Dọc các khu dân cư, tuyến đường xã Sơn Trà dễ dàng bắt gặp người dân chất đầy gỗ đã được xẻ thành phách dài.
Kiểm tra nguồn gốc khối lượng gỗ lớn tại các hộ dân ở đây, lực lượng kiểm lâm phát hiện hầu hết số gỗ đều không có nguồn gốc rõ ràng.
Chặt rồi hạ xuống rồi cứ rồi đem về nhà.
Nói chung cái luật pháp này không biết, dân không biết gì hết.
Đi mình ưng cái đó mình chạy thôi. Đi cái dễ đỏ thì không có gì hết, dễ đỏ.
Qua kiểm tra tại.
Núi Ta Lét, tiểu khu 64 thuộc xã Sơn Trà, phát hiện hơn 2 hectare diện tích rừng bị tàn phá.
Hàng loạt gỗ rẻ đỏ bị cưa hạ lấy gỗ.
Gần 20 hộ dân ở xã Sơn Trà thừa nhận cưa hạ số cây này lấy gỗ đem về nhà.
Qua kiểm tra tại nhà tạm của các hộ dân ở đây, số lượng gỗ có chủng loại phù hợp với chủng loại gỗ bị khai thác trái pháp luật tại núi Ta Lét.
Ủy ban xã cũng chỉ đạo cho kiểm lâm địa bàn rồi kiểm lâm huyện là tập trung không cho dân lên tới rừng phá nữa.
Cái này là cái lần đầu tiên nó thì cũng lần đầu tiên họ rụng xuống tới dân tuyên truyền cho dân, dân nó là bắt đầu từ cái này là không dám nữa.
Mặc dù đã làm rõ người hạ cây lấy gỗ, người tàng trữ gỗ, nhưng việc thu hồi gỗ cũng như xử lý người khai thác gỗ gặp khó khăn.
Đối chiếu quy định của pháp luật thì hành vi khai thác tàng trữ gỗ của người dân vượt thẩm quyền của địa phương sở tại.
Hiện giờ là gỗ người ta chắc ra nhà, để ra nhà.
Nên kiểm lâm thì không được phép vào nhà, phải xin ý kiến của chủ tịch huyện thì mới được phép làm nhà, vô nhà.
Còn người dân hiện giờ họ không tự giác mà vô nộp cái gỗ nói trên cho kiểm lâm, cho nên cũng rất là khó xử lý.
Hiện tình trạng phá rừng lấy gỗ tại các vùng núi Quảng Ngãi vẫn tái diễn liên tục.
Các vụ phá rừng lấy gỗ quý vẫn chưa được kiểm soát do việc tàng trữ cất giấu của người dân vẫn chưa được xử lý triệt để.
Vì vậy cần có biện pháp hiệu quả hơn để hạn chế sự tiếp tay, tiêu thụ gỗ trái phép tại các vùng núi của tỉnh Quảng Ngãi.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết, lực lượng liên ngành chống buôn lậu trên tuyến biên giới tỉnh An Giang.
Thuộc tổ Tịnh Biên vừa phát hiện bắt giữ hàng nghìn lọ thuốc nghi vấn là thuốc thú y nhập lậu với trị giá gần 70 triệu đồng.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày tám tháng mười hai.
Lực lượng chức năng đang trên đường tuần tra kiểm soát.
Chống buôn lậu tại tổ 11 khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Thì phát hiện một đối tượng đang mang vác hàng hóa từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Nghi vấn hàng nhập lậu nên tiến hành truy đuổi.
Phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng lợi dụng đêm tối đã bỏ chạy thoát thân.
Để lại hai bao hàng hóa có chứa gần 6.000 lọ thuốc hiệu Depo Medaton loại 150 mg một lọ.
Nghi vấn là thuốc thú y có xuất xứ nước ngoài, ước tính trị giá gần 70 triệu đồng.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa cảnh báo hoạt động cho vay ngang hàng P2P lending của các nước trên thế giới.
Đặc biệt là từ Trung Quốc tràn sang Việt Nam có thể gây rủi ro.
Hiện tại nhiều nước đang thắt chặt loại hình cho vay này.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, dù mới xuất hiện.
Nhưng các dịch vụ cho vay ngang hàng có sự tăng trưởng mạnh về số lượng và khách hàng.
Hiện nay, khung khổ pháp lý hiện hành ở Việt Nam chưa có quy định cụ thể đối với hoạt động P2P lending.
Các công ty hoạt động trong lĩnh vực này đăng ký ngành nghề kinh doanh là dịch vụ cầm đồ.
Tư vấn tài chính, tư vấn đầu tư, môi giới tài chính.
Cung cấp các dịch vụ kết nối nhà đầu tư và người đi vay vận hành trên nền tảng giao dịch trực tuyến.
Hoạt động của mô hình P2P Lending có mang lại ảnh hưởng tích cực.
Nhưng nếu không được quản lý giám sát chặt chẽ.
Có thể phát sinh các loại hình biến tướng gây ảnh hưởng xấu tới xã hội.
Đặc biệt có thể gia tăng rủi ro nợ xấu.
Trong phần tin quốc tế, Anh và EU đạt thỏa thuận về Bắc Ireland.
Mỹ lần đầu tiên có Bộ trưởng Quốc phòng gốc Phi.
Thưa quý vị, Anh và Liên minh châu Âu EU hôm qua đã đạt một thỏa thuận về nguyên tắc.
Liên quan đến cách thức xử lý vấn đề biên giới giữa vùng Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland.
Theo đó, London sẽ bỏ các điều khoản trong một dự luật vi phạm thỏa thuận rút lui Brexit.
Theo chánh văn phòng nội các Anh Michael Gove, sau cuộc đàm phán với Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC.
Thỏa thuận liên quan đến vùng Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland, không liên quan đến các cuộc đàm phán thương mại giữa Anh và EU.
đồng thời khẳng định
Sẽ bảo đảm rằng thỏa thuận rút lui Brexit được thực thi đầy đủ vào ngày 1 tháng 1 năm sau.
Trước đó, châu Âu đã cảnh báo các điều khoản tranh cãi trên sẽ không thể đạt được thỏa thuận thương mại hậu Brexit.
Nếu các điều khoản của thỏa thuận rút lui không được dỡ bỏ khỏi dự luật tranh cãi của Anh.
Cùng ngày, Anh, Na Uy và Ireland đã ký thỏa thuận duy trì trao đổi thương mại.
Coi đây là văn bản tạm thời trước khi các nước hoàn tất đàm phán thỏa thuận thương mại tự do song phương toàn diện có hiệu lực vào năm sau.
truyền thông mỹ
Truyền thông Mỹ dẫn các nguồn tin thân cận cho biết, Tổng thống đắc cử Joe Biden đã quyết định chọn tướng Lloyd Austin.
Làm Bộ trưởng Quốc phòng trong chính quyền tương lai của nước này.
Nếu được Thượng viện phê chuẩn, ông Austin sẽ trở thành Bộ trưởng Quốc phòng là người gốc Phi đầu tiên trong lịch sử của nước Mỹ.
Theo thông tin từ trang Politico, thời gian gần đây, bà Michelle Flournoy, một quan chức kỳ cựu của Lầu Năm Góc.
Và từng được xem là ứng cử viên sáng giá nhất, được dự báo sẽ trở thành nữ bộ trưởng quốc phòng đầu tiên của Mỹ.
Tuy nhiên, một thành viên đội ngũ chuyển giao quyền lực nói rằng ông Biden đã nhắm chức vụ này cho ông Lloyd Austin.
Người có thể thực hiện các chương trình nghị sự của Tổng thống.
Khi được báo giới liên hệ, tướng Austin đã từ chối bình luận về thông tin nói trên.
Ông Floyd Austin từng là cựu tư lệnh Bộ Chỉ huy Trung tâm của Mỹ về hưu vào năm 2000.
Tuy nhiên, ông chưa đáp ứng được yêu cầu là một quan chức quân sự phải rời lực lượng vũ trang ít nhất 7 năm.
mới được bổ nhiệm vào vị trí người đứng đầu Lầu Năm Góc.
Song song với cuộc chạy đua phát triển vaccine ngừa COVID-19.
Các nhà nghiên cứu trên thế giới đang lội ngược dòng về quá khứ để làm sáng tỏ cho câu hỏi đầy bí ẩn.
Virus SARS-CoV-2 đến từ đâu.
Phát biểu trước báo giới, giám đốc phụ trách chương trình khẩn cấp của WHO Mike Ryan cho biết.
Nhóm các nhà khoa học đến từ nhiều nước trên thế giới sẽ phối hợp điều tra các vật chủ.
Truyền bệnh nghi vấn và cách thức lây nhiễm của các bệnh nhân nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Theo WHO, Trung Quốc và Italia là hai nơi đầu tiên bùng phát dịch bệnh.
Sau đó dịch đã lây lan nhanh trên thế giới, trong đó Mỹ và châu Âu là hai điểm nóng nhất.
Vì thế, WHO coi Trung Quốc và Italia là hai nơi quan trọng cho việc truy tìm dấu vết.
Hiện WHO vẫn tích cực phối hợp với các nhà khoa học trên toàn cầu để tìm ra chi tiết.
Việc phát tán và lây truyền virus SARS-CoV-2, qua đó xác định rõ nguồn gốc thực sự của loại virus này.
Bộ trưởng Tài chính Steven.
Mnuchin cho biết ông đã trình bày đề xuất về gói kích thích kinh tế mới nhằm giảm thiểu tác động.
Của đại dịch COVID-19 trị giá 916 tỷ đô la Mỹ trong cuộc thảo luận với Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi.
Theo đó, gói kích thích bao gồm các khoản tiền hỗ trợ cho chính quyền bang và địa phương.
Đồng thời bảo vệ pháp lý cho các doanh nghiệp.
Ông Mnuchin cho biết số tiền trên bao gồm 140 tỷ đô la Mỹ tiền chưa sử dụng.
Từ chương trình bảo vệ tiền lương và 429 tỷ đô la Mỹ trong quỹ kho bạc.
Trước đó, bà Pelosi đã bác bỏ đề xuất từ lãnh đạo đa số Thượng viện Mitch McConnell.
Về các điều khoản bảo vệ pháp lý cho các doanh nghiệp và tài trợ cho chính quyền bang và địa phương.
Trong gói kích thích kinh tế tiếp theo.
Tội phạm mạng là nguyên nhân khiến nền kinh tế toàn cầu thiệt hại hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ trong năm 2022.
Tăng hơn 50% kể từ năm hai nghìn.
Đây là kết quả báo cáo dựa trên khảo sát.
Đối với 1.500 chuyên gia.
Công nghệ thuộc chính phủ và doanh nghiệp các nước như Mỹ, Canada, Anh, Pháp, Australia.
Kết quả nghiên cứu do công ty phần mềm an ninh McAfee.
phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế thực hiện cho thấy.
Thiệt hại do các hoạt động trực tuyến phi pháp gây ra tương đương hơn 1% sản lượng kinh tế toàn cầu.
Cùng với nhiều tác động nghiêm trọng khác không thể tính bằng tiền.
Trong đó, những kiểu tấn công mạng như gửi mã độc tống tiền, tấn công mạo danh.
Chiếm đoạt email doanh nghiệp.
Cài phần mềm gián điệp và trộm tiền ảo đang có xu hướng gia tăng.
Nguyên nhân được cho là do điều kiện bảo mật giảm.
Khi nhiều người phải làm việc từ xa và không phải làm việc tại công sở.
Ngoài ra, báo cáo cũng chỉ ra rằng tội phạm mạng có thể đe dọa toàn công cộng.
Làm suy yếu an ninh quốc gia và phá hoại nền kinh tế.
Khiến cho nhiều hệ thống quản lý dịch vụ trọng yếu như điện nước sinh hoạt.
Quản lý tòa nhà tự động bị tê liệt.
Nội dung vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.